Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì cuộc họp với Ban chỉ đạo điều hành giá để đánh giá về tình hình giá cả 6 tháng đầu năm và chỉ đạo điều hành giá 6 tháng cuối năm 2020.
Tại cuộc họp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh nếu để dịch COVID-19 quay trở lại lần hai là xóa bỏ thành quả bảo vệ sức khỏe người dân của chính phủ.
Thời gian tới, chính phủ cần phải giải quyết tốt 4 lĩnh vực: tăng trưởng ở mức cần thiết, bảo đảm an sinh xã hội để chống thất nghiệp, giữ lạm phát, bảo đảm các cân đối lớn của nền kinh tế.
Phải giữ lạm phát dưới 4%, khoảng 4% như nghị quyết Quốc hội.
Chúng ta có làm được điều đó không? Đó là bài toán rất lớn.
Công tác điều hành giá phục vụ cho mục tiêu này.
Cái trọng tâm hôm nay.
Và từ giảm lạm phát, giữ lạm phát như vậy để chúng ta có cái tỷ giá ổn định.
Tỷ giá ổn định mà lạm phát ổn định thấp.
thì mới thuốc đầu tư
Đầu tư được.
Mới uy tín quốc tế được.
Mới ổn định đời sống nhân dân được.
Mục tiêu này chúng ta thảo luận.
Được, hôm nay đưa ra giải pháp, tập trung cho vấn đề này.
Và tất nhiên tôi nói luôn mục tiêu thứ tư là đảm bảo các cân đối lớn của nền kinh tế.
CPI 6 tháng đầu năm tăng 0,66%, đưa CPI bình quân giảm dần từ mức cao 6,54% về mức 4,1.
Gần tiệm cận với chỉ tiêu kiểm soát lạm phát ở mức 4%.
Do Quốc hội và Chính phủ đề ra.
Thủ tướng yêu cầu báo cáo giá xăng dầu, giá thịt lợn.
Bộ Công Thương phải có trách nhiệm giữ ổn định vì đây là hai tác nhân rất quan trọng để đưa CPI lên cao.
Tại cuộc họp, một số thành viên cho rằng giá thịt lợn tăng trong thời gian qua là do Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Không nắm được số liệu nên thiếu chủ động trong công tác dự phòng, thiếu tính dự báo và chậm trễ trong nhập khẩu.
Nguyên nhân thì chúng ta biết là do cái cung cầu mất cân đối.
Mà cung cầu mất cân đối cái nguồn cung từ đâu thì tính là Bộ Nông nghiệp là phải cơ sở, cơ quan mà đánh giá cái nguồn cung là bao nhiêu.
Thế thì do cái dự báo không chính xác cho nên dẫn đến cái sự sai lệch giữa cung và cầu, cho nên dẫn giá có biến động là tăng cao.
Và khi mà giá biến động tăng cao thì chính phủ không thể dùng cái mệnh lệnh hành chính để quyết định giá nó là bao nhiêu.
Phải dùng một cái biện pháp gọi là biện pháp gián tiếp, có nghĩa là cho tăng cường nhập khẩu.
Mà chính phủ đã quyết định cho nhập khẩu với một số lượng để đáp ứng cái nhu cầu.
Nhưng mà do cái Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chậm trễ trong việc kiểm dịch, kiểm định, cho nên là dẫn đến cái nguồn nhập nó không đáp ứng được cầu, cho nên vẫn cho giá diễn biến tăng cao.
Thì tại thời điểm hôm nay thì chúng ta biết rằng mặc dầu là chúng ta nhập lợn sống từ Thái Lan về thì giá có phần nào có xu hướng giảm nhẹ.
Nhưng mà đến ngày hôm nay là mùng 1 tháng 7 thì giá lại có chiều hướng tăng, đặc biệt ở miền Bắc.
Có ba cái giải pháp quan trọng để hạ giá thịt lợn.
Một là tái đàn tăng đàn.
Thế tái đàn tăng đàn thì báo cáo với Thủ tướng là đến bây giờ là theo báo cáo các địa phương gửi Bộ Nông nghiệp đấy là 24,89 triệu con, tăng hơn 5%. 15.
Doanh nghiệp là hơn 4 triệu con.
15 doanh nghiệp lớn ấy, là tăng 13,66% trên tháng.
Và cái lợn giống bây giờ bán ra ngoài cho bà con nông dân thì cũng rẻ hơn.
Không phải tăng như 3,2, 3,5 triệu như tháng trước.
Cái thứ hai nữa là.
Theo tinh thần chỉ đạo của Thủ tướng thì bọn em có chỉ đạo các tỉnh.
Sáu tỉnh có cơ chế chính sách hỗ trợ cho phát triển chăn nuôi lợn.
Tiêu biểu là Hà Nội là 5 triệu cho con lợn hậu bị.
Thế và bỏ 16 tỷ cho cái nợ đất trống.
Đến bây giờ, tuy nhiên là cái này thì Bộ Nông nghiệp và Tổng cục Thống kê thì đang bàn.
Để làm sao một cái số liệu nó sát với lại thực tế hơn.
Điều hành nó chính xác hơn.
Về xăng dầu, Liên Bộ Công Thương Tài chính đã điều hành theo biến động của xăng dầu thế giới.
Tuy nhiên làm giảm thiểu tác động đến đời sống của người dân.
Cũng như hoạt động của sản xuất kinh doanh.
Và hài hòa giữa lợi ích của người tiêu dùng và các doanh nghiệp sản xuất kinh doanh. Thì báo cáo Thủ tướng là cũng rất nhiều doanh nghiệp hiện nay đang kinh doanh trong cái mặt hàng xăng dầu này, lĩnh vực xăng dầu này thì từ đầu năm là cũng bị lỗ rất là nhiều. Tuy nhiên là chúng ta điều hành xăng dầu thì cũng phải theo cái hài hòa cái quyền lợi của người dân, của các doanh nghiệp sử dụng cái xăng dầu làm cái đầu vào và cũng như là lợi ích của nhà nước.
Đặc biệt là về cái CPI.
Chúng ta vừa qua có thể đánh giá là cũng sử dụng cái quỹ bình ổn giá xăng dầu một cách hợp lý.
Trong cái thời điểm mà giá xăng dầu của thế giới giảm nhiều.
Thì chúng ta trích nhiều vào để có cái quỹ này.
Và vừa rồi khi mà cái giá xăng dầu thế giới tăng.
Thì chúng ta đã sử dụng cái quỹ này một cách linh hoạt và hợp lý.
Ví dụ như cái kỳ điều hành gần nhất ngày thứ bảy vừa rồi, ngày 27 tháng 6 2020.
Thì đáng nhẽ là cái mặt hàng xăng RON 95 chẳng.
Hạn.
Mặt hàng xăng E5 chẳng hạn, đáng nhẽ tăng đến gần 1.800, chính xác là 1.768 đồng.
Nhưng chúng ta đã trích quỹ là 900 đồng, như vậy là chỉ tăng có 868 đồng thôi.
Từ nay đến cuối năm, Liên Bộ Tài chính Công Thương sẽ điều hành giá xăng dầu một cách hợp lý.
Trên cơ sở là sử dụng quỹ bình ổn, bảo đảm không tăng đột biến mặt hàng này.
Bộ Công Thương cũng chỉ đạo EVN từ nay đến cuối năm không tăng giá điện.
Về việc sửa đổi mục đích tính bậc thang trong giá điện.
Thì Bộ đã xin ý kiến của 63 đoàn đại biểu Quốc hội, trong tháng 7, tháng 8 sẽ xin ý kiến của người dân.
Các chuyên gia để trong tháng 9 sẽ trình Thủ tướng giá tính mới.